Thưa quý vị, thông tin từ cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Long An.
Đơn vị đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Nguyễn Thanh Sơn, chú tỉnh Long An.
Về tội bắt cóc nhằm chiếm đoạt tài sản.
Sơn là đối tượng đã bắt cóc bé gái 3 tuổi và đòi tiền chuộc 2 tỷ đồng gây xôn xao dư luận.
Vào chiều ngày 2 tháng 10, đối tượng Sơn đã bắt cóc cháu bé 3 tuổi đòi gia đình cháu đưa tiền chuộc là 2 tỷ đồng.
Do lo sợ đối tượng sát hại cháu bé nên gia đình đã chuyển cho đối tượng số tiền là 1 tỷ đồng.
Sau đó đối tượng đã gửi cháu bé tại một khách sạn ở phường An Phú, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Sau 5 tiếng đồng hồ khẩn trương truy xét, đến 21 h 30 phút cùng ngày.
Các tổ công tác đã phát hiện và vây bắt đối tượng Sơn, kịp thời giải cứu cho bé an toàn.
Sở Tư pháp tỉnh Lâm Đồng đề nghị các tổ chức hành nghề công chứng trên địa bàn.
Tạm dừng giao dịch tài sản của 12 cá nhân.
Và một công ty có liên quan đến vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại công ty cổ phần đầu tư thương mại bất động sản Nhật Nam, phường Bến Nghé, quận 1, tp Hồ Chí Minh.
Trước đó, Sở Tư pháp tỉnh Lâm Đồng đã nhận được văn bản của cơ quan cảnh sát điều tra Công an thành phố Hà Nội.
Về việc đề nghị tạm dừng giao dịch các tài sản của 12 cá nhân.
Và công ty cổ phần đầu tư Nam Nhật Khang có trụ sở tại phường Bến Nghé, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh.
Người đại diện theo pháp luật là ông Phạm Khánh Phương.
Để phục vụ công tác điều tra xác minh vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại công ty cổ phần đầu tư bất động sản Nhật Nam.
Vụ án này đã được cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội ra quyết định khởi tố vào ngày 30 tháng 8.
Sau 32 năm lẩn trốn ở khắp các tỉnh thành phố phía Nam về tội phá hủy công trình phương tiện quan trọng về an ninh quốc gia.
Đối tượng Nguyễn Văn Liêm đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Thanh Hóa bắt giữ.
Trong khoảng thời gian cuối năm 1990, đầu năm 1991, Liêm cùng với 5 đối tượng khác đã gây ra hơn 10 vụ trộm cắp dây cáp điện trên địa bàn huyện Đông Sơn và các vùng lân cận.
Sau khi vụ án xảy ra, Liêm bị bắt giữ và sau đó lợi dụng sự sơ hở của cán bộ trại giam, Liêm đã bỏ trốn khỏi nơi giam giữ.
Trong quá trình lẩn trốn, Liêm đã thay tên đổi họ thành Nguyễn Quang Sơn và cắt đứt mọi liên lạc với người thân.
Sau 32 năm lẩn trốn, lực lượng công an đã bắt giữ được Liêm khi đang lẩn trốn tại tỉnh Khánh Hòa.
Tiếp sau đây sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm và nội dung này cũng sẽ kết thúc phần điểm tin nhanh phát sóng lúc 9 giờ trên ANTV.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Công an quận Cầu Giấy, Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Thế Thái.
Sinh năm 1996, hộ khẩu thường trú tại tổ 1, phố Hồ, thị trấn Hồ, thị xã Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh.
Về tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng này có sẹo chấm cách 2 cm trên trước mép trái.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Đông Anh, Hà Nội.
Là đối tượng Nguyễn Đình Trường, sinh năm 2005, hộ khẩu thường trú tại thôn Xuân Dương, xã Kim Lũ, huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.
Và đối tượng Lăng Đình Hoàng, sinh năm 1977, hộ khẩu thường trú tại khu 9, xã Trí Tiên, huyện Thanh Ba, tỉnh Phú Thọ.
Bị công an quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội ra quyết định truy nã cũng về tội trộm cắp tài sản.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để bảo đảm an toàn, đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Công an tỉnh Đồng Nai tổ chức khen thưởng đột xuất cho các đơn vị cá nhân tham gia vụ truy bắt đối tượng bắt cóc trẻ em.
Ở tỉnh Long An đòi tiền chuộc 2 tỷ đồng.
Các đơn vị cá nhân gồm Công an huyện Tân Phú, Đồng Nai, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Nai và Phòng.
Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an và cá nhân Đại tá Trần Anh Sơn, Phó Giám đốc Công an tỉnh Đồng Nai đã được nêu tên khen thưởng.
Trước đó tối hai tháng 10, sau khi tiếp nhận tin báo đối tượng bắt cóc trẻ em đang trên đường tẩu thoát trên quốc lộ 20 về tỉnh Lâm Đồng.
Giám đốc Công an tỉnh Đồng Nai đã chỉ đạo các phòng nghiệp vụ Công an tỉnh và Công an huyện Tân Phú bố trí lực lượng chốt chặn các tuyến đường.
Kiểm tra các phương tiện vận tải hành khách để truy bắt đối tượng.
Đến khoảng 20 h 20 phút cùng ngày, công an huyện Tân Phú đã phát hiện bắt giữ đối tượng Nguyễn Thanh Sơn, 34 tuổi, trên xe khách Phương Trang.
Tại cơ quan công an, Sơn thừa nhận đã bắt cóc bé gái 3 tuổi ở tỉnh Long An để đòi tiền chuộc 2 tỷ đồng.
Cháu bé được đối tượng để lại trong khách sạn ở phường An Phú, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh trước khi tẩu thoát và đã được giải cứu an toàn sau đó.
Cơ quan điều tra Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao cho biết vừa bắt giữ Nguyễn Thị Tuyết Sương.
Sinh năm 1971, Phó Chánh án Thẩm phán Tòa án Nhân dân thị xã Bình Minh, tỉnh Vĩnh Long.
Vì có hành vi kéo dài thời hạn giải quyết, yêu cầu đương sự đưa tiền bồi dưỡng 50 triệu đồng mới đưa vụ án ra xét xử.
Trước đó, trong quá trình thực hiện nhiệm vụ thụ lý giải quyết vụ án dân sự Nguyễn Thị Tuyết Sương.
Đã có hành vi kéo dài thời hạn giải quyết gây khó khăn cho đương sự, yêu cầu nguyên đơn phải đưa số tiền 50 triệu đồng.
Để bồi dưỡng cho hội đồng xét xử mới đưa vụ án ra xét xử sơ thẩm.
Vào lúc 7 giờ 30 phút sáng ngày 3 tháng 10, tại phòng làm việc của Nguyễn Thị Tuyết Sương.
Trong khi nhận số tiền 40 triệu đồng của đương sự, nữ thẩm phán này đã bị cơ quan điều tra Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao bắt quả tang.
Cơ quan điều tra sẽ tiếp tục xử lý theo quy định của pháp luật.
Liên quan đến vụ việc một bé gái 6 tuổi tử vong và khoảng 50 người có triệu chứng đau bụng, sốt, nôn ói, tiêu chảy.
Nghi do ăn bánh ở bữa tiệc trung thu tại một trung.
Cư thuộc thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Sở Y tế tp hcm đã triệu tập khẩn họp hội đồng các chuyên gia vào sáng nay ngày 4 tháng 10.
Để tiếp tục đánh giá nguyên nhân ngộ độc.
Trong tối qua, Sở Y tế Tp Hcm đã cử đoàn chuyên gia y tế gồm các bác sĩ chuyên khoa cấp cứu của Bệnh viện Nhi Đồng 1.
Chuyên viên điều tra dịch tễ của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật.
Đi khảo sát và đánh giá tình hình ngộ độc thực phẩm của người dân.
Tại trung cư Palm Heights, nơi xảy ra tình trạng hàng loạt người có biểu hiện nghi ngộ độc sau ăn bánh vào đêm Trung thu.
Bước đầu tổ công tác ghi nhận có khoảng 50 trường hợp tại trung cư này.
Cùng có triệu chứng ngộ độc thực phẩm giống nhau như là đau bụng, sốt, nôn ói, tiêu phân lỏng nhiều lần.
Những người này bao gồm cả nhân viên, nhà thầu và người thân của nhân viên.

10 cho đến sáng ngày ba tháng 10, cùng với lũ từ thượng nguồn đổ về suối Giạt.
Đã gây ngập nặng nhiều nơi trên địa bàn huyện Đồng Phú và thành phố Đồng Xoài của tỉnh Bình Phước.
Gây thiệt hại nặng cho người dân.
Theo thống kê sơ bộ, tổng diện tích cây trồng ở huyện Đồng Phú bị ngập là 360 hectare.
Ngoài cây trồng, mưa lũ cũng đã làm ngập 17.000 m2 ao cá của 4 hộ dân ở xã Tân Tiến.
Mưa lũ cũng đã làm ngập 6 tuyến đường giao thông, sập một cây cầu ở đường liên xã.
Về nhà cửa, thống kê ban đầu có 23 hộ của hai ấp Phước Tâm và Cầu Giạt thuộc xã Tân Phước.
Và hơn 40 căn nhà ở ấp Cầu 2, xã Đồng Tiến bị ngập sâu, phải di rời đồ đạc đi nơi khác.
Tại thành phố Đồng Xoài, trưa ngày 3 tháng 10, nước từ đầu nguồn đổ về làm mực nước suối Giạt.
Dâng lên nhanh và gây ngập một số vùng trũng thấp ven suối thuộc các phường Tân Đồng, Tân Thiện và Tân Xuân.
Trước tình hình mưa lũ liên tục, khả năng gây ngập lụt cao, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn thành phố Đồng Xoài.
Đã chủ động chỉ đạo triển khai phương án phòng chống ngập lụt, kịp thời hỗ trợ người dân kê cao, di rời đồ đạc, phương tiện và người đến nơi an toàn ngay khi có dấu hiệu nước dâng cao.
Tin bão gần Biển Đông, hiện tâm bão Koinu nằm trên vùng biển phía đông bắc của đảo Luzon, Philippines.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 14, 15, từ 150 đến 183 km một giờ, giật trên cấp 17, di chuyển theo hướng Tây Bắc khoảng 10 km một giờ.
Vùng biển phía đông bắc của khu vực Bắc Biển Đông có gió mạnh dần lên cấp 6, cấp 7, từ đêm ngày 4 tháng 10 mạnh lên cấp 8 đến cấp 10, vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, 12, giật cấp 15, biển động dữ dội.
Trước diễn biến của bão, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai đề nghị các tỉnh, thành phố nêu trên.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến của bão Koinu, ra soát thông báo cho các phương tiện tàu thuyền đang hoạt động trên biển biết để chủ động phòng tránh, không đi vào vùng nguy hiểm.
Các địa phương rà soát lực lượng phương tiện, sẵn sàng triển khai công tác cứu hộ cứu nạn khi có tình huống, đồng thời tổ chức trực ban nghiêm túc, thường xuyên báo cáo về Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai và Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Thưa quý vị, ngay sau lễ khai giảng năm học mới.
Nhiều trường học trên địa bàn Hà Nội đã bắt đầu ghi nhận có học sinh bị đau mắt đỏ hay còn gọi là viêm kết mạc cấp.
Đến nay đau mắt đỏ đã lan thành dịch và các trường đã đưa ra nhiều biện pháp để phòng tránh bệnh, ghi nhận của nhóm phóng viên.
Những em nhỏ ở lứa tuổi mầm non là độ tuổi dễ bị mắc những bệnh truyền nhiễm.
Do đó các cô giáo, người tiếp xúc thời gian dài bên các con đã thường xuyên quan tâm nhắc nhở để các con có thể phòng bệnh.
Ở lớp, cô Hông dạy cho con dụi mắt và dùng khăn mặt riêng và rửa tay thật sạch sẽ.
Mỗi hoạt động của nhà trường cũng như ở lớp thì các cô đã chuẩn bị cho các con những ca.
Cốc và những khăn mặt riêng của các con. Các cô sẽ vệ sinh hàng ngày cho các con trong từng hoạt động một.
Trong hoạt động thì các con sẽ đi rửa tay bằng xà phòng trước khi ăn và sau mỗi hoạt động trong học, ở trường một ngày ạ.
Nêu cao tinh thần cảnh giác với dịch, các phòng giáo dục và đào tạo đã triển khai những yêu cầu chống dịch đau mắt đỏ đến tất cả các trường học theo yêu cầu của Sở Y tế Hà Nội.
Sau mỗi giờ học, những chiếc cốc trong lớp lại được.

Đây là việc nhà trường thường làm để giảm bớt nguy cơ mắc bệnh mỗi thời điểm giao mùa.
Danh sách số em mắc bệnh đau mắt đỏ trong ngày, sổ theo dõi y tế thường xuyên được cập nhật để có thể truyền tải thông tin giữa nhà trường, phụ huynh, chăm sóc trẻ tốt hơn khi trẻ có dấu hiệu mắc bệnh đau mắt đỏ.
còn nếu chuyển khoản thì từ năm trăm linh triệu đồng hoặc giao dịch ngoại tệ có giá trị tương đương
Luật phòng chống rửa tiền bắt buộc khai báo đối với giao dịch lớn. Cụ thể, đối với giao dịch trong nước sẽ phải báo cáo nếu giao dịch bằng tiền mặt từ 400 triệu đồng trở lên, còn nếu chuyển khoản thì từ 500 triệu đồng hoặc giao dịch ngoại tệ có giá trị tương đương. Đối với giao dịch quốc tế, mức quy định phải báo cáo là từ 1.000 đô la Mỹ hoặc ngoại tệ khác có giá trị tương đương.
Thông tin khai báo sẽ gồm tên, tuổi, địa chỉ, một số thông tin chi tiết của giao dịch và các thông tin định danh liên quan khác. Quý vị đang theo dõi chương trình.

Việt Nam là nước có nhiều triển vọng và lợi thế trong cạnh tranh thu hút FDI với những yếu tố nền tảng như sự ổn định chính trị, vị trí địa lý và cơ sở hạ tầng.
Chính sách ưu đãi hấp dẫn và có mức tăng trưởng cao, có quy mô dân số tăng nhanh và đội ngũ nhân lực đang được cải thiện về chất lượng.
Ngoài ra, môi trường kinh tế đối ngoại của Việt Nam ngày càng được cải thiện với hơn 17 hiệp định thương mại tự do đã được ký kết.
Bao gồm cả với Liên minh châu Âu EU và Vương quốc Anh.
Do đó, nếu như biết tận dụng cơ hội, tiếp tục cải thiện môi trường kinh doanh, có chính sách cạnh tranh quốc tế.
Việt Nam có thể thu hút nhiều hơn nữa các dự án tỷ đô la Mỹ.
Thực hiện ý kiến của Bộ Chính trị và Quốc hội, Chính phủ sẽ trình Trung ương Quốc hội việc thực hiện cải cách tổng thể chính sách tiền lương mới theo nghị định.
Và đây là thông tin được công chức rất trông chờ.
Cải cách chính sách tiền lương đối với cán bộ công chức viên chức và lực lượng vũ trang khu vực công sẽ thiết kế cơ cấu tiền lương mới gồm lương cơ bản chiếm khoảng 70% tổng quỹ lương.
Và các khoản phụ cấp chiếm 30% tổng quỹ lương. Bổ sung tiền thưởng, quỹ tiền thưởng bằng khoảng 10% tổng quỹ tiền lương một năm không bao gồm phụ cấp.
Theo các chuyên gia, việc sớm cải cách chính sách tiền lương không chỉ giúp khắc phục những tồn tại hạn chế hiện nay mà còn tạo động lực cho cán bộ, công chức, viên chức.
Người lao động làm việc, giúp tăng năng suất, chất lượng, hiệu quả trong công việc hơn. Và đây cũng là một trong những giải pháp cốt yếu để cán bộ công chức viên chức sống được bằng lương.
Ghi nhận trên báo Tuổi Trẻ cho thấy giá vé khứ hồi bay nội địa của các hãng bay trên một số đường bay trong dịp Tết năm 2024 bằng, thậm chí là cao hơn giá tour du lịch trọn gói 3 ngày 2 đêm ở Singapore hay Thái Lan cùng với thời điểm.

Tuy nhiên thì đại diện một hãng bay cho rằng việc quy kết giá vé bay quá cao đã ảnh hưởng đến ngành du lịch là chưa hợp lý, bởi giá vé được mở bán không vượt trần, tức là đúng quy định.
Theo một số chuyên gia kinh tế, trong bối cảnh nền kinh tế còn nhiều khó khăn, nếu như giá vé quá cao thì người dân sẽ hạn chế đi lại, đổi sang phương tiện khác như là tàu hỏa, ô tô, dễ dẫn đến tình trạng vé ế ẩm như kỳ nghỉ hè và dịp lễ vừa qua.